Việc đẩy mạnh chuyển dịch cơ cấu cây trồng không chỉ nâng cao năng suất sản xuất nông sản tại Thanh Hóa.
Mà còn thể hiện khả năng thích ứng với điều kiện hạn hán kéo dài tại khu vực Bắc Trung Bộ.
Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ từ năm 2013 đến nay.
Tỉnh Thanh Hóa đã tập trung nghiên cứu chọn tạo giống cây trồng mới.
Chuyển dịch cơ cấu từ lúa sang loại cây chịu hạn cao hơn.
Chuyển đổi cơ cấu mùa vụ trong sản xuất lúa, đẩy mạnh diện tích trà xuân muộn lên 85.
Mùa sớm lên 90%.
Chính vì vậy, mặc dù nắng nóng gai gắt từ đầu tháng 5 đến nay.
Nhưng nguồn nước phục vụ nông nghiệp của tỉnh cơ bản vẫn bảo đảm.
Cái mùa này thì Thanh Hóa đã chuyển đổi được 5.200 hecta sang những cái cây trồng khác.
Trong đó chủ yếu là cái cây ngắn hạn và nó chịu được hạn hán.
Nếu mà tỉnh nào cũng làm được như Thanh Hóa thì cái hạn hán của chúng ta sẽ khắc phục ở cái ngắn hạn.
Và trong tương lai thì chúng ta cũng sẽ đảm bảo được.
Hạn hán và thiếu nước phục vụ nông nghiệp trong những ngày hè là tình trạng diễn ra thường xuyên.
Trong công điện mới nhất của Thủ tướng về tập trung ứng phó với hạn hán và nắng nóng kéo dài.
Vai trò và trách nhiệm của địa phương là chủ yếu.
Tỉnh Thanh Hóa với nền nhiệt cao kéo dài trong những tháng hè sẽ phấn đấu thực hiện tốt hơn nữa.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng để thích ứng với điều kiện khô hạn trong thời gian tới.